Tiếp tục chuyến công tác tại các tỉnh miền Trung Tây Nguyên, đồng chí Đỗ Bá Tỵ.
Phó Chủ tịch Quốc hội cùng đoàn công tác đã đi kiểm tra công tác bảo đảm quốc phòng an ninh trên tuyến biên giới Gia Lai.
Sau khi kiểm tra thực tế tại đồn biên phòng Iao, huyện Iagrai, đường tuần tra biên giới đoạn từ huyện Iagrai sang huyện Đức Cơ.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với chính quyền và các lực lượng quân đội tỉnh Gia Lai.
Thời gian qua, công tác đối ngoại nhân dân, đối ngoại biên phòng trên biên giới của tỉnh Gia Lai với tỉnh Ratanakiri, Vương quốc Campuchia đã được thực hiện tốt.
Tuy vậy, việc phân giới cắm mốc qua địa bàn vẫn chưa đạt tiến độ. Vấn đề này cần sự quan tâm của Quốc hội, Chính phủ và Bộ Quốc phòng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận, biểu dương những kết quả của lực lượng biên phòng nói riêng.
Các lực lượng chức năng tỉnh Gia Lai nói chung trong công tác bảo đảm quốc phòng an ninh trên biên giới.
Đồng thời yêu cầu lực lượng vũ trang tại địa phương phải làm tốt công tác huấn luyện, chủ động tích cực nắm bắt tình hình.
Phối hợp trong thực hiện các nhiệm vụ giữ vững an ninh trật tự, an ninh quốc phòng trên tuyến biên giới.
Đặc biệt, chính quyền, ngành chức năng, nhất là các đơn vị quân đội trên biên giới.
Cần làm tốt công tác xóa đói giảm nghèo, xây dựng các cụm dân cư, các buôn làng khu vực biên giới vững mạnh toàn diện.